Một tháng trở lại đây, giá lợn hơi trên thị trường cả nước tăng đột biến.
Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước, giá lợn hơi tăng lên mức 60.000 đồng một kg.
Trong khi nguồn cung không đủ khiến cả người tiêu dùng và tiểu thương lo lắng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Những ngày gần đây, giá lợn hơi xuất chuồng trên địa bàn Đồng Nai đang tăng.
Giao động từ 85 đến 110 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục trong nhiều năm trở lại đây.
Tôi cũng mong giá cả nó điều chỉnh cho nó bình ổn.
Đừng có tăng để cho người chăn nuôi vừa có lợi nhuận mà người tiêu dùng chúng tôi cũng cảm thấy an tâm.
Theo nhiều tiểu thương, do ảnh hưởng dịch tả lợn châu Phi nên nguồn cung thiếu hụt trầm trọng.
Đa số bà con đều lấy lợn ở trong các trại chăn nuôi lớn và phải qua một trung gian mới có hàng để bán.
Rất là khó mua.
Bây giờ nhà lái heo thì đi mua khó.
Mà người chủ heo thì thấy heo.
Cao thì không bỏ bán nữa, giữ heo lại.
Giờ là đi bán thịt cũng khó, heo cao quá, bán lẻ cũng khó lắm, không có dễ đâu.
Thì giờ buôn bán rất ế ẩm.
Khi mà cái lượng heo chăn nuôi trong người chăn nuôi nó giảm dần.
Thì cái cung mà nó sẽ nhỏ hơn cầu.
Thì từ nay tới Tết thì giá heo sẽ tiếp tục tăng.
Trước việc giá lợn tăng cao.
Các ngành chức năng cần có giải pháp kịp thời bình ổn giá.
Nhất là dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2020 đang cận kề.
Đối với người tiêu dùng.
Cũng nên thay đổi thói quen mua thực phẩm.
Vì hiện nay các loại thịt da cầm đang rất dồi dào.
Thậm chí có nguy cơ dư nguồn cung.
Nên giá đang ở mức thấp.